Từ đầu năm 2022 đến nay, tội phạm lừa đảo qua mạng tiếp tục diễn biến phức tạp với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi, số tiền chiếm đoạt lên đến hàng tỷ đồng. Lợi dụng nhu cầu mua sắm và tìm việc làm trên mạng, nhiều chị em đã sập bẫy các đối tượng.
Do có nhu cầu mua sắm trên mạng nên chị Thái Thị Thắm, ngụ thành phố Cao Lãnh, đã đặt mua hai đơn hàng thông qua Facebook của chủ tài khoản có tên là Si Tuyển Vân Anh và để lại số điện thoại để chủ shop liên hệ.
Sau đó có một đối tượng vào kết bạn Zalo, Facebook trao đổi với chị để chốt đơn hàng và yêu cầu chuyển khoản đơn hàng đặt mua.
Vì đã mua hàng nhiều lần của shop này nên chị hoàn toàn tin tưởng, đã chuyển khoản hai lần cho đối tượng với số tiền 600.000 đồng.
Đến khi phát hiện tài khoản Zalo tên người nhận tiền không giống như những lần trước, chị mới biết mình đã bị lừa. Mình mua mình để cái mã đơn với cái số điện thoại của mình, nó thấy số.
Điện thoại mình đã chốt được thì bên kia nói là họ tên số điện thoại đó đã chốt được cái mã đó, thì nó nhảy vô số điện thoại của mình, nó kết bạn Zalo mình, nó để trên cái hình nền của Zalo nó y gan là của cái shop chính luôn.
Làm cho mình dễ bị nhầm lẫn là cái shop nó tương tác với mình để kêu chuyển để gửi những hàng hóa cho mình.
Nó sẽ quay lại một đoạn clip giữa cái lúc mà cái bên kia nó đang livestream á, nó sẽ gửi qua cho mình để cho mình tin là nó đang gọi mình để xác định lại cái đơn hàng.
Hiện nay chỉ cần vài cái click chuột, người dùng mạng sẽ bắt gặp nhan nhản các lời mời chào việc nhẹ lương cao.

Zalo với yêu cầu chỉ cần chuyển khoản mua một món hàng nhưng không cần nhận hàng.
Sau khi giao dịch thành công sẽ được trả lại tiền và hưởng hoa hồng cao. Nhiều người đã sập bẫy vì mua hàng ảo.
Một cô gái ở huyện Lấp Vò do có nhu cầu tìm việc làm đã tìm kiếm trên mạng xã hội Facebook và gặp tài khoản có tên Việc làm Tết 1, đưa ra mức hoa hồng hấp dẫn nếu làm nhiệm vụ mua hàng thành công.
Sau thời gian trao đổi, đối tượng hướng dẫn chị cài đặt app có tên là City Group trên điện thoại để nạp và rút tiền trực tuyến khi làm nhiệm vụ mua đơn hàng trên trang thương mại điện tử Amazon.
Lúc này chị tham gia đặt cọc để hoàn thành nhiệm vụ thì sau đó rút được cả vốn lẫn lãi.
Khi cá đã cắn câu, đối tượng yêu cầu chị đặt cọc với số tiền lớn hơn là 5 triệu đồng.

Sau 45 lần chuyển tiền cho nhiều tài khoản ngân hàng, người phụ nữ này đã chuyển tổng số tiền trên 8 tỷ 400 triệu đồng.
Khi chị không còn khả năng nạp tiền để làm nhiệm vụ thì đối tượng cũng lặng mất tâm.
Tuyệt đối không nghe theo những lời mời quảng cáo tham gia làm nhiệm vụ trên các app không rõ nguồn gốc, các cái ứng dụng di động với cái lãi suất cao, hấp dẫn. Đó là những cái chiêu trò, thủ đoạn của các đối tượng dựng lên để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
khi phát hiện cái dấu hiệu nghi vấn người dân cần hết sức bình tĩnh không làm theo yêu cầu của các đối tượng